Những ý tưởng xuất sắc nhất tham dự cuộc thi xây dựng ý tưởng tiêu dùng bền vững vừa được lựa chọn trao giải ý tưởng tiêu dùng bền vững.
Cuộc thi nằm trong khuôn khổ dự án hỗ trợ tăng cường năng lực và đổi mới thể chế, thực hiện tăng trưởng xanh và phát triển bền vững.
Thuộc dự án hỗ trợ tăng cường năng lực và đổi mới thể chế thực hiện tăng trưởng xanh và phát triển bền vững ở Việt Nam.
Chương trình Hành trình xanh vì Việt Nam xanh đã thực hiện một chuỗi các buổi tọa đàm về tăng trưởng xanh.
Và phát động cuộc thi xây dựng ý tưởng tiêu dùng bền vững trên phạm vi toàn quốc.
Chương trình đã tiếp cận đến hàng nghìn sinh viên thuộc 9 trường đại học trên cả nước.
Nhằm thúc đẩy các em tìm hiểu về tăng trưởng xanh và đóng góp những ý tưởng sáng tạo.
có khả năng ứng dụng cao để góp phần hiện thực hóa chiến lược quốc gia về tăng trưởng xanh. Em là một sinh viên trường Đại học Khoa học Tự nhiên mà lại là một sinh viên môi trường nên thường sẽ luôn những suy nghĩ những cái dự án và những cái dự án này là thân thiện với môi trường hơn. Và việc khi mà nắm bắt được những cái tình hình cấp bách nhất của môi trường hiện nay, đó là cây cối thì bị chặt rất là nhiều và sản phẩm giấy thì không được tái chế. Em nghĩ rằng là cái ý tưởng mình đưa ra sẽ góp phần cho.
chương trình đã tiếp cận đến hàng nghìn sinh viên thuộc chín trường đại học trên cả nước
Trạng cụ thể của nước ta hiện nay như tình trạng khai thác tài nguyên thiếu bền vững, ô nhiễm môi trường nước, tồn đọng chất thải chăn nuôi.
Hiện tại thì các bạn trẻ đa phần thì đều có ý thức về môi trường.
Tuy nhiên thì để thực hiện những cái hành động đó thì các bạn còn thiếu cái động lực.
Có nghĩa là các bạn không biết được bắt đầu hành động từ đâu.
Nhưng mà em thấy là chúng ta chỉ cần hành động những cái hành động mà rất là thiết thực trong cuộc sống.
Như là sử dụng ly sử dụng nhiều lần thay vì sử dụng ly nhựa.
Xả thải ra môi trường hoặc là chúng ta có thể sử dụng túi vải. Thì từ những cái hành động nhỏ đó thôi.
Thì chúng ta cũng đã một phần góp vào để xây dựng một Việt Nam xanh hơn, sạch hơn.
Những ý tưởng đặt giải ý tưởng tiêu dùng bền vững sẽ có cơ hội được giới thiệu đến các nhà đầu tư tiềm năng.
Từ đó trở thành mô hình khởi nghiệp xanh tiên phong tại Việt Nam.
Có thể thấy thành công của cuộc thi xây dựng ý tưởng tiêu dùng bền vững đã phần nào tác động tích cực.
Đến cộng đồng nói chung và các bạn thanh niên sinh viên nói riêng.
Giúp mọi người nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi và hướng đến sản xuất xanh, lối sống xanh, tiêu dùng bền vững.